Nhằm hạn chế xe cá nhân, giảm ùn tắc giao thông và đáp ứng nhu cầu đi lại tăng cao vào dịp cuối năm của hành khách.
Tại các bến xe miền Đông và miền Tây, Trung tâm Quản lý và Điều hành Vận tải hành khách công cộng Tp hcm.
Sẽ điều chỉnh tăng chuyến và tăng giờ xe buýt chạy về đêm.
Trung tâm Quản lý và Điều hành Vận tải hành khách công cộng Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Do nhu cầu đi lại vào dịp cuối năm của hành khách tại các bến xe miền Đông và miền Tây tăng cao.
Nên sẽ điều chỉnh tăng tuyến và tăng giờ xe buýt.
Cụ thể xe buýt số 14, bến xe miền Đông, mùng 3 tháng 2 miền Tây.
Giờ xuất phát bến đầu tiên là 4 giờ tại hai đầu bến.
Thời gian chuyến cuối là từ 20 h 45 đến hai đầu cuối bến là 21 h 45.
Tổng số chuyến hoạt động trong ngày là 280 chuyến.
Việc mở rộng các tuyến xe buýt vào ban đêm nhằm tạo điều kiện cho nhiều người đi xe buýt.
Thay vì đi xe máy, giảm ồn tắc giao thông.
Cùng với đó, các tuyến xe buýt ban đêm sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho công nhân đi làm.
Hoặc tan ca vào ban đêm vẫn có xe buýt đưa đến nơi làm hoặc về nhà.